hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trật tự an toàn xã hội trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Trong không khí tưng bừng kỷ niệm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9, ngày hôm qua 18 tháng 8 tại Hà Nội, Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm Ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 10 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Dự lễ kỷ niệm có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Phó Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, đồng chí Lê Hồng Anh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Đại tướng Phùng Quang Thanh, Ủy viên.
Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các đoàn đại biểu quốc tế.
Đọc lại diễn văn tại lễ kỷ niệm, ôn lại truyền thống anh hùng, những chiến công trói lọi của lực lượng công an nhân dân trong 70 năm hình thành và phát triển.
Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nhấn mạnh, 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, chiến công nối tiếp chiến công đã bồi đắp nên truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc và nhân dân, với Đảng và Nhà nước, gắn bó máu thịt với nhân dân, vì nhân dân phục vụ, dựa vào nhân dân để công tác và chiến đấu, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân, các cơ quan bảo vệ pháp luật và các cấp các ngành không ngại gian khổ, hy sinh, nêu cao cảnh giác, dũng cảm, mưu trí, sáng tạo, khôn khéo trong đấu tranh với kẻ địch.
Và tội phạm. Nêu cao tinh thần thượng tôn pháp luật, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện tư cách người công an cách mạng theo 6 điều Bác Hồ dạy, đoàn kết, thống nhất, dân chủ, kỷ luật nghiêm minh.
Chủ tịch nước Trần Tân Sang khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta ghi nhận đánh giá cao những công lao đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Và đã trao tặng nhiều phần thưởng cao quý cho lực lượng công an nhân dân và các tập thể cá nhân đạt thành tích xuất sắc.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Trần Đại Quang thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an cùng toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, công nhân viên trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm đặc biệt của Đảng, Nhà nước, nhân dân và cá nhân các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dành cho lực lượng Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm, sự phối hợp giúp đỡ của các ngành, các cấp và các đồng chí, đồng bào cả nước.

và hạnh phúc của dân dân

sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của quốc hội chính phủ
sự phối hợp chặt chẽ của các cấp các ngành
và sự thương yêu giúp đỡ của đồng chí đồng bào cả nước
đó chính là sức mạnh to lớn để lực lượng công an nhân dân
Họ đang sống và chiến đấu, là tuyệt đối trung thành với Tổ quốc và nhân dân, với Đảng Cộng sản Việt Nam, với Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, suốt đời phấn đấu hy sinh vì độc lập tự do, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ.
Vì an ninh Tổ quốc. Lý tưởng đó càng khắc sâu trong họ mỗi khi đọc năm lời thề danh dự và hiện thực.
hôm qua tại bắc kinh trung quốc đại sứ quán việt nam tại trung quốc

đại diện hội lưu học sinh tại bắc kinh cùng đông đảo cán bộ
nhân viên sứ quán và bà con việt kiều
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Nguyễn Văn Thơ.
Đã giới thiệu khái quát về hoàn cảnh ra đời cũng như lịch sử phát triển.
Gắn liền với những chiến công trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Của lực lượng công an nhân dân trong 70 năm qua.
Đại sứ đánh giá quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an.
Bộ An ninh Trung Quốc không ngừng được tăng cường.
Cơ chế hợp tác giữa các đơn vị nghiệp vụ ngày càng hoàn thiện.
Phạm vi, lĩnh vực hợp tác được mở rộng, nhất là trong lĩnh vực phòng ngừa.
Đấu tranh chống tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm khủng bố.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm mua bán người.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự của mỗi nước, nhất là khu vực biên giới Việt Trung.
Đại sứ Nguyễn Văn Thơ nhấn mạnh, 70 năm qua, Công an Nhân dân Việt Nam.
Luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Đã lớn mạnh và trưởng thành về mọi mặt, lập được nhiều chiến công to lớn xuất sắc.
Góp phần vào thắng lợi chung của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây.
Và xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước ngày nay.
Cũng trong dịp này, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc và các bộ phận liên quan.
Đã tổ chức các hoạt động thể dục thể thao nhằm chào mừng các ngày lễ lớn của đất nước.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã tổ chức họp báo thông tin về các hoạt động trọng tâm.
Nhân kỷ niệm 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đây cũng là dịp giới thiệu những thành tựu trong công cuộc đổi mới thủ đô.
Và những nét đẹp văn hóa, danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử của Hà Nội.
Đến với bạn bè trong nước, quốc tế và đồng bào ta ở nước ngoài.
Với các hoạt động chính như hoạt động đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc người có công.
Gia đình chính sách, người có công với cách mạng, tổ chức các hoạt động tọa đàm.
Triển lãm như triển lãm chuyên đề 70 năm xây dựng nhà nước của dân, do dân và vì dân.
Theo tư tưởng Hồ Chí Minh, triển lãm di sản văn hóa kết nối và hội tụ.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật, thể thao tại vườn hoa Lý Thái Tổ.
Chương trình Ngày hội âm nhạc mùa thu năm 2015 tại 10 điểm trên địa bàn thành phố.
Tổ chức giải đua xe đạp mở rộng Hà Nội lần thứ hai năm 2015 xung quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Tổ chức bắn pháo hoa tầm cao tại 5 địa điểm gồm Hồ Hoàn Kiếm, Công viên Thống Nhất.
Hồ Văn Quán, sân vận động quốc gia Mỹ Đình, khu vực vườn hoa Nguyễn Hoàng Tôn.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, hàng năm cứ chuẩn bị bước vào năm học mới.
Nhiều vấn đề đáng lo ngại lại được đặt ra như công tác chuẩn bị trường lớp.
Chương trình sách giáo khoa và nhất là việc thu chi các khoản đầu năm học.
Đây cũng là những nội dung được các nhà báo quan tâm tại buổi họp giao ban báo chí chiều ngày hôm qua, 18 tháng 8.
Năm học mới 2015 2016.
Toàn thành phố có 2.585 đơn vị trường học và cơ sở giáo dục với trên 1,7 triệu học sinh.
Tăng 11 trường và 75.861 học sinh, 93.801 giáo viên, tăng 2.367 giáo viên.
Tổng kinh phí mua sắm trang thiết bị cho các cấp học chuẩn bị năm học mới là trên 574 tỷ đồng.
Bên cạnh việc nâng cao chất lượng dạy và học.
Tại buổi họp báo, các cơ quan báo chí cũng đặt ra nhiều vấn đề trước thềm năm học mới.
Như việc sa thải 184 giáo viên mầm non ở huyện Sóc Sơn.
Công tác xây dựng và sửa chữa các phòng học lên tới vài trăm triệu đồng một phòng.
Việc xét tuyển đầu cấp, v v.
Và đặc biệt là các khoản thu chi đầu năm học gây ra tình trạng lạm thu, bức xúc trong dư luận.
Đại diện lãnh đạo Sở Giáo dục Hà Nội cho rằng.
Đến nay mọi công tác chuẩn bị cho năm học mới đã xong.
Bên cạnh đó, Hà Nội sẽ tiến hành thanh tra thu chi học phí, dạy thêm học thêm ngay đầu năm học mới.
Nếu phát hiện các trường sai phạm sẽ có những biện pháp xử lý dứt điểm.
Cũng trong ngày hôm qua, ngày 18 tháng 8.
Chương trình Đối tác Thái Bình Dương PP15 chính thức được triển khai tại Đà Nẵng.
Với các hoạt động y tế nhân đạo ở một số bệnh viện tại thành phố.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân trong ngày đầu tiên triển khai chương trình.
Ngay từ sáng sớm, rất nhiều y bác sĩ đã rời tàu Mercy, tàu bệnh viện lớn nhất của Hải quân Hoa Kỳ.
Đoàn làm việc mang theo thuốc và các thiết bị y tế phục vụ khám chữa bệnh.
Điều trị đến ba bệnh viện lớn của thành phố Đà Nẵng là Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng, Bệnh viện Quân y 17.
Chúng tôi có nhiều hoạt động chăm sóc, chữa trị khác nhau ở một số đơn vị y tế.
Ngày hôm nay đã có một số nhóm của chúng tôi làm việc với các bác sĩ và y tá của Việt Nam.
Thực hiện khám giả soát trước cho các bệnh nhân.
Và sau đó, trong thời gian tiếp theo thì chúng tôi sẽ thực sự tiến hành can thiệp.
Trên các trang báo lớn xuất bản trong ngày hôm nay.
Tại buổi lễ meeting kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Lực lượng Công an Nhân dân và 10 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang nêu rõ.
Bảy mươi năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, chiến công nối tiếp chiến công.
Đã bồi đắp nên truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc và nhân dân, với Đảng và nhà nước.
Gắn bó máu thịt với nhân dân, vì nhân dân phục vụ, dựa vào nhân dân để công tác và chiến đấu.
Thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi, lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân.
Cuộc vận động được tổ chức dưới hình thức các trại sáng tác văn học.
Và triển khai tại bốn khu vực, bao gồm khu vực Bắc miền Trung, khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Khu vực phía Nam và trại sáng tác khu vực phía Bắc.
Kể từ khi phát động từ ngày 6 tháng 3 năm 2015 đến nay.
Đã có 450 tác phẩm thuộc các thể loại tiểu thuyết, tập bút ký, tập truyện ngắn.
Trường ca, trường thơ và các tác phẩm ký, bút ký riêng lẻ của 143 nhà văn nhà thơ tham dự.
Kết thúc chấm trung khảo, ban giám khảo đã chọn ra 77 tác phẩm đoạt giải.
Các tác phẩm tham gia trong cuộc vận động được ban giám khảo đánh giá là phong phú về thể loại.
Đề tài và bám sát truyền thống đi trước mở đường cũng như những vấn đề lớn đang đặt ra.
Của ngành giao thông vận tải trong sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Ngoài ra, nhiều tác phẩm xuất sắc có giá trị tư tưởng và nghệ thuật được ban giám khảo chọn ra tại cuộc vận động.
Trong đó nhiều tác giả đạt giải cao nguyên là lãnh đạo, cán bộ, công nhân viên ngành giao thông vận tải.
Điều này càng khẳng định tiềm năng của lực lượng sáng tác văn học trong ngành giao thông vận tải.
Phó Thủ tướng Hoàng Trung Hải vừa có ý kiến chỉ đạo yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và các bộ, cơ quan, đơn vị liên quan chủ động phối hợp chặt chẽ để kịp thời xử lý.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắc đầu tư xây dựng hệ thống đường sắt đô thị Hà Nội.
Theo đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ đạo các chủ đầu tư, các nhà thầu có các giải pháp thích hợp, đảm bảo tuyệt đối an toàn lao động.
Và an toàn giao thông trong quá trình thi công công trình.
Đối với dự án đường sắt đô thị Hà Nội, tuyến số 1 Ngọc Hồi Yên Viên.
Phó Thủ tướng chỉ đạo thành phố Hà Nội khẩn trương có văn bản thống nhất về vị trí cầu đường sắt vượt sông Hồng.
Gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Trên cơ sở đó, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiến hành điều chỉnh thiết kế cơ sở và các bước tiếp theo đúng quy định.
Thưa quý vị và các bạn, 7 tháng đầu năm năm 2015, tình hình tai nạn giao thông trên cả nước đã có những bước chuyển biến đáng kể.
Số người chết, số người bị thương, số vụ tai nạn giảm.
Từ nay đến cuối năm được xác định là những tháng cao điểm khi nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Chính vì vậy, lượng công an các tỉnh thành cũng như các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Đang tăng cường công tác tuần tra xử lý và tuyên truyền để tiếp tục kiềm chế tai nạn giao thông.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Giờ đêm trên tuyến quốc lộ 1A chạy qua địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đây là khoảng thời gian mà những chiếc xe khách đường dài thường lưu thông với tốc độ rất cao.
Để xử lý nghiêm những tài xế cố tình vi phạm quy định tốc độ.
Các đơn vị thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An gần như luôn có mặt trên mọi điểm nóng.
Để tuần tra xử lý vi phạm.
Trong 6 tháng đầu năm, tình hình tai nạn giao thông tại Nghệ An đã giảm cả 3 tiêu chí. Tai nạn giao thông giảm cả 3 tiêu chí, nhất là tai nạn đặc biệt nghiêm trọng không xảy ra. Đây là một vấn đề rất thắng lợi và rất hạnh phúc cho nhân dân. Tuy nhiên thì cũng không thể chủ quan được, cho nên chúng tôi tiếp tục.
Đây là nhà hàng tại Đà Nẵng được chọn thí điểm chương trình đưa khách hàng say rượu về nhà miễn phí.
Theo ký kết, nhà hàng sẽ có trách nhiệm tuyên truyền nhắc nhở khách hàng.
Không nên điều khiển phương tiện giao thông sau khi uống rượu bia.
Với rất nhiều giải pháp cụ thể, thiết thực, trong 6 tháng đầu năm 2015.
Số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã cơ bản được kéo giảm.
đặc biệt tại đà nẵng trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười năm
Một vụ tai nạn giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia.
Chương trình cũng mới phát động thì chúng tôi cũng đang phối hợp với các bên trong quá trình thực hiện.
Nếu có cái gì gặp khó khăn thì cùng nhau bàn bạc để tháo gỡ vướng mắc.
Và sau một tháng phát động và xây dựng mô hình điểm.
Thì chúng tôi sẽ ngồi lại với nhau để đánh giá, rút ra những cái kinh nghiệm, những cái gì.
Tốt, những gì xấu, những cái gì cần phát huy để bổ sung vào trong cái kế hoạch sắp tới.
Trong 7 tháng đầu năm, trên toàn quốc xảy ra hơn 11.000 vụ tai nạn giao thông.
Chủ yếu xảy ra ở các tuyến quốc lộ.
Đây là các tuyến đường có đặc điểm đường giao cắt nhiều.
Phương tiện lưu thông hỗn hợp với mật độ đông, dễ xảy ra va chạm.
Dân cư chủ yếu sống hai bên đường nên khá phức tạp trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hiện nay công an nhiều tỉnh thành đã có nhiều giải pháp hữu hiệu.
Để từng bước xử lý vi phạm, kiềm chế tai nạn giao thông.
Chúng tôi thành lập các tổ công tác thường xuyên tuần lưu trên các tuyến.
Xung quanh khu vực 7 bến xe trọng điểm.
Và các tuyến trục chính dẫn ra vào thành phố.
Để tiến hành là kịp thời phát hiện những cái phương tiện là vận tải hành khách.
Có những vi phạm để tiến hành xử lý.
Theo nhận định của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Mặc dù tai nạn giao thông đã giảm trên cả ba tiêu chí.
Nhưng số vụ tai nạn giao thông đường bộ đặc biệt nghiêm trọng.
Lại đang có dấu hiệu gia tăng, là mối lo ngại cho toàn xã hội.
Chính vì vậy, trong những tháng cuối năm.
Chính quyền các địa phương cũng như các cơ quan chức năng.
Cần tiếp tục nỗ lực đưa ra nhiều giải pháp hữu hiệu.
Để chung tay kéo giảm tai nạn giao thông xuống mức thấp nhất. 26.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 18 tháng.
Làm chết 15 người, bị thương 21 người.